Tại khu công nghiệp Yên Phong, tỉnh Bắc Ninh đã xảy ra một đám cháy lớn.
Vụ cháy xảy ra tại một công ty nằm tại lô đất số 10.
Sau gần 2 giờ chữa cháy, lực lượng chức năng đã khống chế được đám cháy.
Tuy nhiên do đám cháy lớn, bên trong chứa nhiều vật liệu dễ cháy như các loại sơn khiến một phần lớn nhà xưởng bị sập.
Rất may không có thiệt hại về người.
Hiện các lực lượng chức năng vẫn đang tiếp tục khẩn trương chữa cháy, đồng thời điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.